Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Công an thành phố Cao Bằng vừa chủ trì phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh.
Đã bắt quả tang đối tượng Trần Xuân Tuân, tạm trú tại phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng.
Liên quan đến hành vi tổ chức cá độ bóng đá.
Vào tối ngày 1 tháng 12, Tuân đã nhận các kèo cá độ bóng đá từ những người chơi thông qua ứng dụng Zalo.
Sau khi nhận được tiền người chơi chuyển đến, Tuân tiến hành đặt cược trên một web cá độ bóng đá.
Đến khoảng 23 h 45 phút cùng ngày thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tính từ ngày 20 tháng 11 khi giải World Cup 2022 khởi tranh tới thời điểm bị bắt giữ.
Trần Xuân Tuân đã nhận và chuyển tiền cá độ bóng đá với tổng số tiền giao dịch trên 1,3 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng trú tại địa bàn huyện Cao Lộc và thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Để điều tra xử lý về hành vi đánh bạc.
Vào ngày 5 tháng 12 năm 2022, qua công tác trinh sát nắm tình hình địa bàn.
Tổ công tác công an huyện Cao Lộc phát hiện tại quán nước thuộc tổ 3 khối 5.
Thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc có hai sới bạc dưới hình thức đánh tá lả thắng thua bằng tiền.
Quá trình bắt giữ, lợi dụng việc hỗn loạn, có một số đối tượng nữ đã bỏ trốn.
Tổ công tác đã khống chế bắt giữ được 7 đối tượng, thu giữ tại hiện trường.
Số tiền gần 13 triệu đồng cùng các tang vật liên quan.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ, làm rõ hành vi của các đối tượng.
Đồng thời xác minh truy bắt đối tượng bỏ trốn để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa kịp thời truy bắt nhóm đối tượng.
Có hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Gồm Nguyễn Thị Út Nhớ, Đặng Thị Kim Chi và Trần Thiện Thanh.
Cùng chú tại thành phố Long Xuyên.
Sáng ngày 4 tháng 12, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên.
Tiếp nhận thông tin từ công an phường Mỹ Phước về việc đại lý bia Thùy Dương.
Thuộc khóm Mỹ Lộc, phường Mỹ Phước bị kẻ gian đột nhập lúc rạng sáng.
Lấy mất 69 thùng bia Heineken.
Qua hình ảnh camera an ninh, lực lượng công an nhanh chóng xác định bắt giữ Nhớ, Chi và Thanh.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng thừa nhận đã cùng đồng bọn đột nhập vào lấy trộm số bia trên.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã thu hồi 30 thùng bia và một xe mô tô tang vật không biển số.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Nhớ về hành vi trộm cắp tài sản, Chi về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Riêng Thanh cho gia đình bảo lãnh, đồng thời tập trung lực lượng tiếp tục điều tra truy tìm các đối tượng liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, đình chùa là nơi diễn ra các hoạt động tâm linh của người dân.
Chính vì điều này, tại những địa điểm như thế sẽ ít xảy ra tình trạng trộm cắp tài sản.
Thế nhưng mà thời gian qua trên địa bàn thành phố Hà Nội liên tiếp xảy ra các vụ trộm cổ vật.
Ở các đình chùa gây hoang mang trong nhân dân.
Và mới đây, lực lượng công an của quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã phát hiện bắt giữ các đối tượng.
Liên tiếp thực hiện các hành vi trộm cắp tại một số đình chùa trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nghiện ma túy và không có công ăn việc làm nên đối tượng này đã lên kế hoạch rủ nhau đến các đình, đền, chùa.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội để trộm cắp các loại tài sản như đỉnh đồng, bát hương, chân nến.
Quá trình bắt giữ, khai thác bước đầu làm rõ Phương Anh và Quyết 4 lần trộm cắp tài sản.
Tại các đình đền chùa trên địa bàn quận Hà Đông và địa bàn quận Hoàng Mai.
Sau khi thực hiện hành vi, các đối tượng đã bán các đồ vật để lấy tiền tiêu xài.
Hàng ngày là đi sử dụng xe máy đến các cái khu di tích lịch sử, đến các cái khu vực đình, đền, chùa trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Giả làm khách đi lễ, sau đó lợi dụng sơ hở của các khu di tích thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Như là các cái chân nến, rồi là đỉnh đồng, lư hương, vân vân.
Theo cơ quan công an, nạn trộm cắp tại các cơ sở văn hóa tín ngưỡng thời gian gần đây có những diễn biến rất phức tạp.
Nếu như thời gian trước, các đối tượng thường nhằm vào các hòm công đức, kết sắt tại đình, đền chùa để trộm tiền, tài sản.
Thì gần đây lại chuyển hướng sang đồ thờ, cổ vật.
Đáng chú ý, các đối tượng thực hiện hành vi đa số đều đã có tiền án, tiền sự, thường tụ tập thành hội để lên kế hoạch và gây án.
Đặc biệt đối tượng lợi dụng sơ hở lúc không có người trông coi cả ban đêm hay ban ngày để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Chúng tôi cũng có một số cảnh báo.
Thứ nhất, đối với các khu di tích lịch sử, các đình đền chùa, nhất là những nơi mà có các cổ vật thì.
Phối hợp với lại cơ quan công an và chính quyền địa phương tiến hành kê khai cũng như là lưu lại những hình ảnh của các cổ vật đó.
Để công an chúng tôi có mở hồ sơ quản lý theo chuyên đề.
Dịp cuối năm, để đảm bảo an ninh an toàn tại các khu di tích, đình, đền chùa và các địa điểm tâm linh khác.
Chính quyền địa phương cần tăng cường các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng thời cần phải xây dựng hệ thống tường rào, cổng, cửa, bảo đảm, lắp đặt hệ thống camera báo động, luân phiên cắt cử người trông coi.
Đối với các di vật, cổ vật có giá trị cao nên cất giữ ở nơi kín đáo, an toàn, có khóa kiên cố hoặc trông coi cẩn thận.
Gây tai nạn giao thông rồi bỏ trốn, đối tượng Lăng Hoàng Khang trú tại khóm 1 phường 8 thành phố Cà Mau.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cà Mau bắt giữ.
Kiểm tra nơi ở của Khang, lực lượng công an thu giữ 16 viên nén, 8 túi ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng, nghi là ma túy và.
Và một xe máy. Khang thừa nhận số tang vật trên là ma túy. Ngày 28 tháng 11, Khang chở theo một thanh niên khi phát hiện tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự ban đêm.
Thì tăng ga bỏ chạy và gây tai nạn cho một phương tiện khác, sau đó tiếp tục bỏ chạy. Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an đã nhanh chóng.
Truy tìm đối tượng, phương tiện và xử lý nghiêm vụ việc trên.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Vừa phối hợp bắt giữ vụ vận chuyển 1,5 tấn sản phẩm động vật đông lạnh không có giấy tờ kiểm dịch.
Ngày 5 tháng 12, tại quốc lộ 2A thuộc địa phận xã Đại Đồng, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, lực lượng công an kiểm tra phát hiện.
Xe ô tô biển kiểm soát 19H 02905 do Đào Ngọc Xuân sinh năm 1988 ở thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển 18 thùng xốp, bên trong có chứa các sản phẩm động vật đông lạnh gồm chân giò bò, lợn.
Gà, cá đã qua sơ chế. Chủ xe Đào Ngọc Xuân không xuất trình được giấy tờ kiểm dịch thú y liên quan đến các sản phẩm động vật trên.
Hiện Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Thân.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại Huề Trì, phường An Phụ, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Nguyễn Văn Tân, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Phương Khê.
Xã Chi Lăng Bắc, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương, cao 1m62 và có nốt ruồi cách 2 cm sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Cường, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại khu Quảng Trí, phường Phạm Thái, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
Hoặc 69 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.